Trong gia đình, trong đó có hai con của Hưng, em vợ của một người bạn làm con tin. Lúc này chị Yến không có nhà. Lực lượng chức năng đã huy động tối đa lực lượng để giải cứu con tin. Tuy nhiên, sau 30 phút trốn trong nhà, Hưng đã dùng súng tự sát và thiệt mạng. Các con tin đã chạy được ra ngoài. Lực lượng công an đã phong tỏa hiện trường trong đêm để khám nghiệm điều tra vụ việc.
Vận chuyển trái phép 7 kg thuốc phiện, 600 viên ma túy tổng hợp.
Hai đối tượng Vàng A Khua và Vàng A Của cùng chú tại xã Trung Trải, huyện Mường Nhé của tỉnh Điện Biên.
Vừa bị lực lượng biên phòng phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên bắt quả tang.
Chiều ngày 28 tháng 12, tổ công tác phối hợp làm nhiệm vụ tại khu vực bản Nậm Bắc, xã Trung Trải, huyện Mường Nhé của tỉnh Điện Biên.
Thì phát hiện hai đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Khi tổ công tác ra hiệu lệnh kiểm tra, đối tượng đi đầu bỏ chạy xuống khu vực suối.
Đối tượng đi sau quay đầu xe hòng thoát thân, tuy nhiên đã bị lực lượng mật phục khống chế.
Khám xét nhanh các đối tượng, tổ công tác phát hiện có 5 gói chất nhựa màu nâu đen là thuốc phiện.
Có trọng lượng 7 kg, ba gói màu xanh bên trong có chứa 600 viên ma túy tổng hợp.
Một hộp đạn thể thao số lượng 200 viên.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận lên biên giới mua số ma túy trên của đối tượng người Lào.
Với giá là 80 triệu đồng mang sang tỉnh Lai Châu để tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Tại An Giang, công an huyện Châu Thành vừa phối hợp cùng công an xã Vĩnh Thành.
Triệt xóa thành công một tụ điểm đánh bạc liên quan đến hàng chục đối tượng.
Tại nhà ông Nguyễn Thành Vân, chú xã Vĩnh Thành, đội điều tra tổng hợp công an huyện Châu Thành.
Phối hợp cùng công an địa phương ập vào bắt quả tang 17 đối tượng.
Đa phần là nữ đang sát phạt nhau.
Bằng hình thức đánh bài ăn thua bằng tiền. Tại hiện trường, lực lượng công an đã lập biên bản.
Tạm giữ hai xe máy, 7 điện thoại di động, 100 bộ bài tứ sắc, khoảng 20 triệu đồng.
Trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Vụ việc đang được lực lượng công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt đối tượng Lê Văn Lâm.
Trú tại huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk, là đối tượng truy nã đã thay tên đổi họ sau 7 năm trốn.
Trước đó vào tháng 8 năm 2012, khi đang là bị can để điều tra về vụ trộm cắp tài sản, trong lúc bị bệnh.
Được cơ quan công an đưa đi điều trị tại bệnh viện.
Tại đây, Lâm đã bỏ trốn.
Sau đó Lâm đã đổi tên thành Nguyễn Trường Đông và sống như vợ chồng với một người phụ nữ.
Tại thị trấn Phù Mỹ, tỉnh Bình Định cho đến khi bị bắt.
Hiện công an huyện Crong Park đã dẫn giải đối tượng về đơn vị để xử lý đối tượng.
Theo đúng quy định của pháp luật.
tổng công ty địa lực công an huyện crong park tỉnh đắk lắc
Sẽ đảm bảo cung ứng điện phục vụ sản xuất kinh doanh và sinh hoạt.
Của nhân dân trên địa bàn thành phố dịp Tết Nguyên đán.
Để đảm bảo phục vụ người dân, Tổng công ty Điện lực Hà Nội EVN Hà Nội đã bố trí lực lượng trực.
Trong các ngày lễ, cụ thể trong dịp lễ Noel và Tết Dương lịch, EVN Hà Nội sẽ bố trí hơn 4.500 ca trực.
Các máy phát điện từ các điểm. Ngoài ra có 10 trọng điểm trực trên địa bàn.
Mỗi điểm bố trí hai công nhân trực vận hành 24 trên 24 giờ để kịp thời xử lý các sự cố về điện phát sinh.
Dự kiến trong dịp Tết Nguyên đán 2020, EVN Hà Nội chuẩn bị bố trí máy phát và cán bộ công nhân trực vận hành.
Trên toàn địa bàn thành phố sẽ có khoảng hơn 13 ca trực.